Kính chào quý vị và các bạn.
Nằm sâu trong khối không khí lạnh và trường phân kỳ gió ở các mực khí quyển trên cao.
Nên 2 ngày tới, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ duy trì trạng thái tạnh ráo, ít mưa, ngày trời nắng.
Chỉ riêng sáng sớm là có sương mù nhẹ, nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Sang đến ngày mùng 3 tháng 11, trời sẽ nhiều mây hơn và có mưa vài nơi ở khu vực ven biển.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ cũng ít mưa, có nắng trong 3 ngày tới.
Với nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 28 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Về đêm và sáng, nhiệt độ thấp nhất chỉ từ 19 đến 22 độ, trời lạnh.
Cùng với đó là hiện tượng sương mù dài rác, ảnh hưởng phần nào đến hoạt động giao thông.
Đối với Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, dưới tác động của gió Đông Bắc.
Tương tác với địa hình dãy Trường Sơn và nhiễu động gió đông.
Nên đêm nay còn có mưa diện rộng từ Nghệ An trở vào.
Sau đó mưa sẽ giảm nhanh ở các tỉnh phía bắc của khu vực, chỉ còn tập trung ở Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ vì thế tăng nhẹ trong 3 ngày tới.
Trong khi đó, từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa lớn diện rộng kéo dài đến hết ngày hai tháng mười một.
Ở các tỉnh từ Bình Định trở ra phía Bắc.
Nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất đá, lũ quét vùng đồi núi và ngập úng do nước lũ trên các sông dâng cao.
Từ ngày mùng 3 tháng 11, mưa giảm dần, nhiệt độ tăng nhẹ.
Khu vực Tây Nguyên, đêm nay và ngày mai.
Cũng chịu tác động của nhiễu động gió đông từ biển dịch chuyển vào.
Nên vẫn có mưa rào và rông rải rác, tập trung chính về chiều tối.
Riêng phía bắc của Tây Nguyên có mưa vừa, có nơi mưa to.
Người dân đề phòng với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm do mưa lớn gây ra.
Nhiệt độ cao nhất ngày tại các tỉnh vùng cao phổ biến ở mức là dưới 31 độ.
Các tỉnh thành miền Nam cũng chịu tác động của hình thế gây mưa từ biển.
Song lượng mưa được dự báo là không lớn như các tỉnh phía Bắc Tây Nguyên.
Người dân chỉ lưu ý đề phòng tố lốc, gió giật mạnh.
Có thể đi kèm trong cơn rông vào lúc chiều tối.
Còn trưa chiều có nắng gián đoạn, nhiệt độ cao nhất.
Trong khoảng là 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.